Và các bạn, ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định cho biết, vào đêm ngày 6 tháng 5, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với
Đồn biên phòng Quất Lâm, công an thị trấn Quất Lâm, huyện Giao Thủy đã bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 10 bánh heroin tại một khách sạn ở khu du lịch bãi tắm Quất Lâm, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Hai đối tượng vận chuyển tàng trữ số ma túy trên là Lê Hữu Thắng sinh năm 1985.
Trú tại xã Thiệu Phúc, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và Đào Văn Hải sinh năm 1981, trú tại xã Tăng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận toàn bộ số ma túy trên là của một người.
Mang quốc tịch Lào nhờ vận chuyển từ Thanh Hóa về thị trấn Quất Lâm tiêu thụ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã sử dụng xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 36A.
Để vận chuyển ma túy đi trong đêm.
Tuy nhiên khi đến địa bàn thị trấn Quất Lâm đã bị lực lượng phòng chống tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Do mâu thuẫn trong việc làm ăn, Lê Đình Hiệp thường trú tại quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng đã lấy búa đập vỡ kính căn hộ rồi đổ xăng vào đốt.
Đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Vào khoảng 16 h 30 phút hôm qua, tại căn hộ số 507, tòa nhà 1B.
Khu trung cư Phong Bắc, quận Cẩm Lệ xảy ra vụ cháy.
Người dân đã phá cửa chữa cháy, đồng thời báo cơ quan chức năng.
Sau 30 phút, vụ cháy được khống chế, không để cháy lan sang các căn hộ lân cận.
Tại hiện trường, người dân phản ánh có một nam thanh niên đã dùng chai chứa xăng.
Châm lửa ném qua cửa sổ căn hộ trung cư trên.
Qua điều tra và khoanh vùng đối tượng, lực lượng công an phường Hòa Thọ Đông.
Đã bắt giữ đối tượng Lê Đình Hiệp.
Được biết, Hiệp là người có quen biết trước đó với gia đình chủ hộ trung cư trên.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Ép chủ nhà hàng nộp tiền bảo kê hàng tháng thì mới cho làm ăn yên ổn.
Ba đối tượng cùng chú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Quảng, chủ mưu, Trần Văn Trường và Lê Văn Hậu.
Ngày 12 tháng 4, Quảng rủ Trường và Hậu đến quán BBQ thuộc phường Mân Thái, quận Sơn Trà.
Để đe dọa chủ quán nhằm lấy tiền bảo kê.
Quảng tìm gặp vị quản lý người Hàn Quốc để đòi 2 triệu đồng.
Do vị quản lý này không đưa nên nhóm của Quảng dùng kéo đe dọa khiến nhiều thực khách bỏ chạy.
Vì lo sợ, người quản lý này tiếp tục đưa tiền cho Quảng thì bị công an quận Sơn Trà ập vào bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Quảng và các đối tượng trong nhóm thừa nhận đã bắt đầu ép chủ nhà hàng Hàn Quốc.
Nói trên nộp tiền bảo kê hàng tháng từ đầu năm 2018 đến nay với số tiền 2 triệu đồng một tháng.
Tình hình tội phạm làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động công khai, giao bán đủ các loại văn bằng chứng chỉ giả trên các trang mạng xã hội.
Như chúng tôi đã đưa tin, mới đây, một đường dây làm giả bằng tốt nghiệp của các trường đại học với quy mô cực lớn.
Vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đấu tranh triệt xóa thành công.
Số lượng bằng đại học mà đường dây này sản xuất được bọn chúng tiêu thụ trên khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Chỉ bằng thao tác đơn giản, Lê Văn Hoàng sinh năm 1985, trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đã đóng dấu nổi xong vào một bằng tốt nghiệp đại học.
Và nếu chỉ bằng mắt thường, rất khó nhận ra đây là những tấm bằng tốt nghiệp đại học giả sản xuất thủ công như thế này.
Tháng 8 28, em có nhu cầu trên mạng.
Nhiều người xài bằng giả nên em mày mò lên mạng tìm kiếm rồi em làm cò.
Em làm cò mà 1-2 tháng xong có người giới thiệu bán đồ rồi em mua.
Mua máy in màu, máy in màu, máy photo với lại phôi với lại các con dấu.
Rồi em về mày mò in thông tin lên rồi toàn bộ con dấu với lại chữ ký toàn bộ scan hết.
Mỗi bộ là giá 3 triệu đồng.
Với ba bản sao công chứng với gồm bằng điểm.
Các đối tượng này với những cái thủ đoạn rất là chuyên nghiệp.
Bởi vì ngay từ khi chúng hình thành thì bản thân chúng che giấu toàn bộ những cái thông tin về cá nhân cũng như nơi ở.
Đồng thời khi giao dịch để giao bằng cho các người cần mua, người cần dùng đến.
Thì họ không xuất hiện trực tiếp mà sẽ đưa qua những cái kênh thứ hai, thứ ba để chuyển qua ship hay là.
Họ gọi với nhau.
Đấy là nhân viên và sếp thì không xuất hiện.
Chính vì thế mà để trinh sát rõ được cái băng ổ nhóm của chúng là cũng mất rất là nhiều công sức.
Lê Văn Hoàng cùng em trai là Lê Hoàng Phi cùng tham gia sản xuất, điều hành hoạt động đường dây này.
Trước đó, qua tìm hiểu trên mạng xã hội, biết nhiều người có nhu cầu mua bằng chứng chỉ giả.
Nên Hoàng đã nảy sinh ý định sản xuất và cung cấp số lượng lớn.
Theo đó, Lê Văn Hoàng đầu tư khoảng 100 triệu đồng tìm mua phôi con dấu.
Cùng các loại công cụ máy móc để sản xuất bằng giả.
Sau đó Hoàng thuê người lập trang web lambangdaihọc.com.vn để quảng cáo tư vấn và nhận đơn đặt hàng.
Em trai Lê Hoàng Phi phụ trách đóng dấu, ký các văn bằng chứng chỉ giả và hỗ trợ vận chuyển văn bằng giả giao cho khách hàng.
Đối tượng sử dụng những cái công cụ rất là tối tân và chúng tôi download những cái phần mềm trên mạng về.
Những cái văn bằng giả, những cái phôi bằng là rất là nét.
Cũng khuyến cáo là cái nhà tuyển dụng lao động có những người tuyển dụng lao động thì nên là có những cái biện pháp khi mà tuyển dụng.
Có những biện pháp xác minh và những cái văn bằng thì có phải xác minh kỹ là nơi người ta học tập.
Để tuyển dụng đúng con người chúng ta cần và cái năng lực trình độ.
Chỉ trong khoảng một năm, đường dây của hai anh em Hoàng đã sản xuất hàng nghìn tấm bằng giả các loại.
Của nhiều trường đại học cao đẳng rồi vận chuyển đến nhiều tỉnh thành trên cả nước tiêu thụ.
Tiến hành khám xét tại nơi ở của Hoàng ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã thu giữ tại chỗ khoảng 1 tấn phôi bằng chứng chỉ các loại.
Con dấu của các trường đại học cao đẳng trung cấp cùng nhiều máy móc phục vụ cho việc sản xuất văn bằng chứng chỉ giả.
Tiếp theo là một số tin vắn về việc lực lượng công an bắt giữ khởi tố các đối tượng trộm cắp xe máy tại An Giang và Hà Tĩnh.
Chiều ngày 7 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bắt tạm giam Võ Hồng Lâm, chú thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 19 h ngày 4 tháng 5 năm 2019, Lâm chở Phạm Nguyễn Ngọc Trân đi chơi.
Thì phát hiện chiếc xe máy biển kiểm soát 67 M6 1848 của anh Huỳnh Công Tuấn.
Chìa khóa còn gắn trên xe đang dựng trước hàng rào nhà trọ không có người trông giữ.
Lâm nói với Trân ý định trộm chiếc xe máy bán lấy tiền trả nợ.
Sau khi bảo Trân điều khiển xe về trước, Lâm đi đến trộm chiếc xe của anh Tuấn rồi điều khiển về nhà cất giấu.
Tại cơ quan công an, Lâm thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Còn Trân được gia đình bảo lãnh cho tại ngoại để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Còn tại Hà Tĩnh, hai đối tượng Lê Mai Hùng và Trần Hữu Hòa cùng chú tỉnh Nghệ An.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố và ra lệnh tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, ngày 4 tháng 5 năm 2019, sau khi vừa thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Đối tượng Lê Mai Hùng bị tổ công tác thuộc lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đức Thọ bắt giữ cùng tang vật.
Còn đối tượng Trần Hữu Hòa đã nhanh chân tẩu thoát.
Đến ngày 5 tháng 5, Trần Hữu Hòa cũng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Nam Giang, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã dùng vam phá khóa lấy trộm chiếc xe máy đang dựng trước quán ăn.
Được biết, Lê Mai Hùng đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đặc biệt, cả hai đối tượng đều nghiện ma túy, rủ nhau từ Nghệ An vào Hà Tĩnh để trộm xe máy lấy tiền tiêu xài.
Trước đó vào ngày 1 tháng 5, hai đối tượng này cũng đã lấy trộm một xe máy trên địa bàn.
Cơ quan chức năng đã thu hồi được cả hai chiếc xe máy và tiến hành xác minh để trả lại cho người bị mất.
Đồng thời củng cố hồ sơ đưa các đối tượng ra xử lý theo pháp luật.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vừa bắt giữ hai tàu vận chuyển dầu đeo không rõ nguồn gốc trên biển.
Thu giữ hơn 300.000 lít dầu đeo.
Vào lúc 13 h ngày 6 tháng 5, tại khu vực vùng biển cách Vũng.
Tàu khoảng 45 hải lý, lực lượng tuần tra của Bộ đội Biên phòng tỉnh đã kiểm tra hành chính phương tiện BV 97979 TS.
Do Nguyễn Trọng Trí chú tại tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng đang vận chuyển 296 lít dầu đeo.
Trước đó vào lúc 10 giờ ngày 5 tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện tàu cá TG 93518 TS.
Do Trần Hữu Tân, chú tại thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Trọng Trí và Trần Hữu Tân đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu trên tàu của mình.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, đồng thời tạm giữ tăng vật và phương tiện để điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Tối qua, rất đông người dân đã tập trung lập rào chắn trên đường Lý Thánh Tông, phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngăn cản phương tiện qua lại để phản đối việc trạm xử lý nước thải tập trung khu công nghiệp Quảng Phú.
Trong quá trình xử lý đã gây ra mùi hôi thối khó chịu, làm đảo lộn cuộc sống của họ. Phản ánh của phóng viên INTV Quảng Ngãi.
Người dân đã dùng cành cây, băng rôn chắn gần hết lòng đường, khiến các xe tải chở hàng không thể ra vào khu công nghiệp Quảng Phú.

khiến các xe tải chở hàng không thể ra vào khu công nghiệp quảng ngãi khiến các xe tải chở hàng không thể ra vào khu công nghiệp quảng ngãi